Công an huyện Ea Ca tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành khởi tố một trạm phó trạm kiểm lâm có hành vi nhận hối lộ.
Để lâm tặc vào khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô, huyện Ea Ca phá rừng.
Đó là Vương Thế Cao, sinh năm 1981, trạm phó trạm số 5 thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô.
Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố đối với Hoàng Công Ý, trạm trưởng trạm kiểm lâm số 3.
Thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô về hành vi nhận hối lộ.
Theo điều tra ban đầu, Ý được Ban Quản lý Khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô phân công làm tổ trưởng tổ truy quét.
Các cá nhân tổ chức xâm hại đến rừng tại các tiểu khu 623, 630 và vùng giáp danh giữa khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô.
Với huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Tuy nhiên, trong hai đợt tổ chức truy quét ở vùng giáp ranh giữa khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô với huyện Sông Hinh.
Ý đã bàn bạc với Cao để cho nhóm của Ma Khanh, chú tại tỉnh Phú Yên, vào rừng thuộc khu bảo tồn, khai thác gỗ trái phép.
Sau khi nhận được số tiền hối lộ 35 triệu đồng từ Ma Khanh, Ý đã đưa cho Cao 4 triệu đồng.
Nhóm của Ma Khanh gồm hàng chục người đã vào rừng khai thác gỗ trái phép với quy mô lớn.
Vận chuyển chót lọt đi tiêu thụ kiếm lời hàng trăm triệu đồng để chia nhau tiêu xài.